Trải qua những giờ phút lịch sử khi mà đội tuyển bóng đá Việt Nam nâng cao chiếc cúp vàng trong tay sau trận chung kết trong tối qua.
Thì có lẽ đến giờ phút này, niềm vui ấy vẫn còn vẹn nguyên trong trái tim của rất nhiều người hâm mộ Việt Nam.
Vâng, khi hồi tưởng lại giây phút đội tuyển Việt Nam nâng cao chiếc cúp vàng.
Thì tôi vẫn cảm thấy có một niềm hạnh phúc như vỡ hòa trong lòng, một cảm xúc lâng lâng khó tả.
Vâng, làm sao có thể không vui cho được khi mà chúng ta đã phải chờ đợi đến 10 năm đầy thăng trầm và sóng gió.
Để làm nên một chiến thắng lịch sử đầy vang dội như vậy?
Và sau đây thì chúng ta hãy cùng điểm lại những diễn biến chính trong trận đấu tối qua.
Sau 10 năm, sân Mỹ Đình lại được chứng kiến một trận chung kết lịch sử của đội tuyển Việt Nam.
Lần này chỉ mất 6 phút để các khán đài được vỡ òa trong niềm hạnh phúc.
Trong một tư thế khó, Quang Hải đã tạt bóng chuẩn.

trận đấu đất đức ghi bàn mở tỷ số cho đội tuyển việt nam
Chúng ta vươn lên dẫn trước 1-0, có nghĩa là đội bạn phải ghi được ít nhất hai bàn nếu muốn vô địch.
Đội tuyển Malaysia tạo ra một số cơ hội, chủ yếu từ những quả đá phạt và đều bị thủ thành Đặng Văn Lâm cản phá.
Đội tuyển Việt Nam chủ động bảo vệ thành quả và sẵn sàng tăng tốc khi có cơ hội.
Trận đấu đã không có thêm bàn thắng.
Và tình huống đáng chú ý cuối cùng là tấm thẻ đỏ nói lên nhiều điều của Saru.

trận đấu đất đức ghi bàn mở tỷ số cho đội tuyển việt nam
đội tuyển việt nam vô địch aff cup hai nghìn mười tám với thắng lợi trung quốc ba hai